Mở đầu bản tin sẽ là thông tin về vụ cháu bé 2 tuổi bị bạo hành tại Lâm Đồng.
Trước đó, một bé gái 2 tuổi nhập viện trong tình trạng nguy kịch do chấn thương sọ não và dập phổi, nghi do bạo hành.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam 2 tháng đối với Huỳnh Thị Thanh Hằng và Vương Ngọc Thảo Vi.
Cùng chú tại thành phố Đà Lạt về tội hành hạ người khác.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào tháng 2 năm 2022, bé gái được mẹ gửi cho một cô giáo mầm non trú tại thành phố Đà Lạt.
Chăm sóc và cho đi học với giá 7 triệu đồng một tháng.
Cho đến ngày 25 tháng 6, cô giáo này giao bé cho Vi trông giữ chăm sóc với tiền công là 2 triệu đồng một tháng.
Trong quá trình trông giữ bé, đối tượng Vi và Hằng đã nhiều lần đánh đập khiến cháu bé nguy kịch phải vào bệnh viện cấp cứu.
Qua chẩn đoán bé gái bị chấn thương sọ não, dập phổi, Bệnh viện Nhi Lâm Đồng chuyển ngay bé gái đến Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng để được phẫu thuật cấp cứu.
Và tại đây các bác sĩ thấy trên người cháu bé có nhiều vết bầm tím từ đầu đến chân.
Qua đó xác định các vết thương trên người bé không phải do bị ngã mà có dấu hiệu của bạo hành nên đã trình báo với cơ quan công an.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ để chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Truy tố đối tượng Nguyễn Văn Tùng, trú tại xã Tân Lập, huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắc về tội giết người.
Theo kết quả điều tra vào ngày 29 tháng 6 năm 2017 tại quán nhậu K4 ở phường An Lạc, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk, tổ chức tiệc tri ân khách hàng.
Cho đến khoảng 21 giờ cùng ngày thì giữa Tùng và một số người trong bàn nhậu đã xảy ra mâu thuẫn.
Tùng đã vào bếp của quán lấy một con dao rồi chém nhiều nhát vào bốn người với tỷ lệ thương tật.
lần lượt là mười tám mười bảy
Sau một thời gian tạm đình chỉ vụ án, cho đến nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố phục hồi điều tra.
Và đang củng cố hồ sơ để chuyển truy tố Nguyễn Văn Tùng về tội giết người.
Tuy nhiên, tình hình vi phạm pháp luật của người dưới 18 tuổi đang có những diễn biến phức tạp mà nguyên nhân xuất phát từ sự thiếu hiểu biết pháp luật.
Thiếu kỹ năng xử lý tình huống, từ đó đã gây ra những hậu quả đáng tiếc làm ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đầu năm 2022, Công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương đã bắt giữ 6 đối tượng, tất cả đều dưới 18 tuổi, cùng ở huyện Cẩm Giang về tội cướp tài sản.
Tối ngày 11 tháng 1, tại khu vực đường 394 thuộc địa phận xã Cẩm Đông, huyện Cẩm Giàng, nhóm này đã đi xe máy, sử dụng hung khí nguy hiểm, đuổi theo một nam thanh niên.
Sau đó tấn công đánh nạn nhân rồi cướp một điện thoại di động. Nhóm này còn đòi cướp cả xe máy của nạn nhân nhưng không giằng được chìa khóa.
gần đây nhất tối ngày mười một tháng một đánh nạn nhân đã đi xe máy sử dụng hung khí nguy hiểm đuổi theo một nam thanh niên đuổi theo một nam thanh niên
Tối ngày 11 tháng 7, tại địa bàn xã Hồng Phong, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương đã xảy ra một vụ án mạng nghiêm trọng.
Nạn nhân là Đặng Văn Huy, sinh năm 2006, vừa học xong lớp 10 của một trường trung học phổ thông trên địa bàn huyện.
Ba đối tượng gây án bị bắt giữ gồm Phạm Quốc Cường sinh năm 2004, Phạm Văn Trang và Nguyễn Thành Long sinh năm 2005.
Cả ba đều ở xã Đông Xuyên, huyện Ninh Giang.
Cơ quan công an xác định vì Huy tán tỉnh người yêu của Cường nên tối ngày 11 tháng 7, Cường đã rủ Long, Trang đi xe đạp điện đến nhà văn hóa thôn Đồng Hội gặp Huy để đánh, khiến nạn nhân tử vong ngay sau đó.
Theo thống kê, trong 6 tháng gần đây, trên địa bàn tỉnh Hải Dương xảy ra gần 30 vụ với gần 80 trường hợp vi phạm pháp luật liên quan đến người dưới 18 tuổi.
Tập trung vào các hành vi như gây dối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích, trộm cắp tài sản, cướp tài sản.
Trong đó đáng chú ý xảy ra hai vụ giết người. Đầu tiên là các cháu phải hết sức bình tĩnh để nắm bắt cái vấn đề xem là mâu thuẫn là vấn đề như thế nào. Qua đó là có thể trao đổi với gia đình hoặc là trao đổi với những cái người người ta có kinh nghiệm.
Làm sao có cái đường hướng giải quyết và thông qua các cái gia đình rồi nhà trường rồi các cái đoàn thể tổ chức nhờ những người có uy tín để hòa giải đối với các cái mâu thuẫn của các cháu, chứ không để cái tình trạng là tự các cháu là tụ tập theo các cái nhóm bạn bè chơi với nhau để giải quyết mâu thuẫn bằng các cái biện pháp bạo lực. Mặc dù lực lượng công an đã tăng cường công tác tuyên truyền phòng ngừa sai phạm, tuy nhiên do nhận thức pháp luật còn hạn chế.
Nên vẫn có các trường hợp trong độ tuổi dưới 18 thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Các trường hợp này thường bị kích động lôi kéo bởi các phần tử xấu nên cùng nhau tham gia vào các hoạt động vi phạm pháp luật.
Làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Nhất là trong những ngày nghỉ cuối tuần và trong giai đoạn nghỉ hè của học sinh sinh viên.
Vì vậy, việc tăng cường công tác quản lý, giáo dục con em học sinh, sinh viên trong giai đoạn nghỉ hè là vô cùng cần thiết.
Bên cạnh đó, các tổ chức đoàn thể tại địa phương cần phối hợp với các lực lượng chức năng có chuyên môn.
Để đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục đạo đức lối sống, ý thức chấp hành pháp luật cho học sinh sinh viên.
Cũng như trang bị các kiến thức kỹ năng về phòng chống bạo lực, kỹ năng xử lý tình huống khi xảy ra các mâu thuẫn.
Vào khoảng 3 giờ sáng ngày hôm nay, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với đội cảnh sát quản lý.
Đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang và công an phường 6.
Tiến hành kiểm tra khách sạn Hương Tràm có địa chỉ tại số 46 trên 9B, đường Lê Thị Hồng Gấm, phường 6, thành phố Mỹ Tho.
Qua kiểm tra đã phát hiện 8 thanh niên có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành test nhanh, kết quả có 7 người dương tính với chất ma túy.
Ngoài ra, lực lượng chức năng thu giữ nhiều vật dụng như loa, đèn màu, đĩa xứ, thẻ nhựa để phục vụ cho hành vi sử dụng ma túy.
Lực lượng làm nhiệm vụ lập biên bản xử phạt 7 đối tượng về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời củng cố hồ sơ xử lý chủ khách sạn Hương Tràm về sai phạm hoạt động kinh doanh để xảy ra hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong khi đó tại An Giang, lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa phát hiện 3 xe ô tô tải.
Vận chuyển số lượng lớn hàng hóa xuất xứ nước ngoài không rõ nguồn gốc trị giá hơn 1,5 tỷ đồng trên địa bàn huyện biên giới Tri Tôn.
Tại khóm 3, thị trấn Tri Tôn, tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phối hợp với đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Tri Tôn.
Phát hiện ba xe ô tô tải có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành dừng các phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện hàng chục nghìn sản phẩm hàng hóa không rõ nguồn gốc, tổng trị giá trên 1,5 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, ba tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nói trên.
Tổ công tác đã bàn giao vụ việc cùng với phương tiện và hàng hóa cho công an huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Tiếp tục điều tra xác minh và xử lý theo thẩm quyền.
Lại có thêm một vụ cháy trong khu dân cư, tiếp tục cảnh báo nguy cơ cháy nổ từ những sinh hoạt hàng ngày.
Cụ thể vào khoảng 4 giờ 30 phút rạng sáng ngày hôm nay đã xảy ra vụ hỏa hoạn tại một quán ăn trên địa bàn phường 1.
Thành phố Vĩnh Long và hậu quả là một người phụ nữ bị bỏng.
Vào thời điểm trên, chị Nguyễn Thị Thơ cùng 6 người khác bật bếp ga để nấu ăn.
Tuy nhiên khi bật bếp lên thì có một bình ga bị xì phát cháy.
Lúc này nhiều bình ga kế bên cũng bị lửa bén cháy lan sang nhiều đồ vật khác bên trong quán.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã điều hai xe chuyên dụng cùng 15 cán bộ chiến sĩ phối hợp với công an thành phố Vĩnh Long và công an phường 1 đến hiện trường.
Qua gần 1 giờ chữa cháy, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ hỏa hoạn đã làm chị Nguyễn Thị Thơ bị bỏng, hiện được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hưng Yên vừa ra quyết định truy nã đối với đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Hứa Thị Thùy, sinh năm 1983, trú tại số 100 Chu Mạnh Trinh, phường Hiến Nam, thành phố Hưng Yên.
Về tội cố ý gây thương tích.
Công an tp Hưng Yên kêu gọi bị can Hứa Thị Thủy ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Mọi người dân khi phát hiện đối tượng truy nã phải nhanh chóng báo ngay cho chính quyền địa phương nơi gần nhất.
Hoặc công an thành phố Hưng Yên theo địa chỉ số 6 Bạch Đằng, phường Minh Khai, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Số điện thoại 0913024738, gặp điều tra viên Phạm Ngọc Tiến.
Mọi trường hợp che giấu đối tượng truy nã Hứa Thị Thủy, tùy tính chất mức độ sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Thị, thôn 5, xã Hà Vinh, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội tổ chức cưỡng ép người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
đối tượng này cao một m sáu mươi hai và có tổ chức cưỡng ép người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép
có xeo chấm cách hai cm trên đuôi lông mày trái
Liên quan đến tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Lê Hạnh Minh, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại 19/67/5 Nguyễn Văn Cử, phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Văn Anh sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại 26 trên 92.
Nguyễn Sơn, phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.